Văn phòng Chính phủ cho biết, mới đây báo chí đã có phản ánh về việc được thi công những gói thầu.
Do Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam làm chủ đầu tư.
Những công ty trúng thầu phải trích nộp một phần tiền trở lại cho chủ đầu tư với tỷ lệ nhất định.
Trên giá trị trúng thầu khoảng từ năm
Về việc này, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình yêu cầu Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo khẩn trương kiểm tra làm rõ, xử lý nghiêm sai phạm nếu có.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 1 tháng 9 tới.
Trước đó, theo phản ánh của báo chí, Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Là nơi thu quỹ đen của các công ty trúng thầu những công trình do đơn vị này làm chủ đầu tư.
Theo đó, để được thi công những gói thầu do Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam làm chủ đầu tư.
Những công ty trúng thầu nộp vào từ 5.
Sau khi báo chí phản ánh nội dung nói trên, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Đã ký quyết định thành lập tổ thanh tra xác minh làm rõ vụ việc.
Cục Đường thủy Nội địa cũng đã quyết định tạm đình chỉ công tác.
Đối với ông Nguyễn Xuân Hồng, nhân viên, và ông Vũ Mạnh Hùng, quyền trưởng phòng kế hoạch đầu tư.
Để giải trình nội dung buổi chia chác tiền tỷ ngay tại phòng làm việc.